Khi đến trước một điểm giao dịch ngân hàng, Minh điều khiển xe chuyển hướng sang phải.
Thì va chạm xe máy do cháu Hồ Hoàng Anh, học sinh lớp 12, con gái ông bà Hồ Hoàng Hùng điều khiển xe cùng chiều.
Vụ tai nạn làm cháu Hoàng Anh ngã xuống đường, va vào trụ đèn chiếu sáng và tử vong ngay sau đó.
Sau đó, Minh nhờ ông Võ nhận giúp là người điều khiển xe ô tô gây tai nạn.
Ông Võ nhận lời, khai với công an là mình là người điều khiển ô tô gây tai nạn.
Bà Hằng biết ông Võ đứng ra nhận tội giúp chồng nên cũng khai báo gian dối rằng ông là người điều khiển xe ô tô.
Tuy nhiên, đến ngày 29 tháng 6 năm 2022, Minh và ông Võ, bà Hằng cùng đến công an thành phố Phan Rang, Tháp Chàm khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Quá trình làm việc với cơ quan điều tra hình sự khu vực 3, bà Hằng và ông Võ đã khai báo gian dối nên bị khởi tố.
Tuy nhiên sau đó xét thấy không cần xử lý hình sự, cả hai được đình chỉ điều tra.
Vụ án được đưa ra xét xử sơ thẩm.
Bản án xác định nguyên nhân chính trực tiếp dẫn tới vụ tai nạn giao thông là do bị cáo Minh sử dụng điện thoại di động khi điều khiển ô tô, dẫn tới thiếu chú ý quan sát, gây tai nạn chết người.
Qua quá trình điều tra, ngày 13 tháng 7 năm 2022, Công an thành phố Phan Rang, Tháp Chàm đã gửi thông báo cho gia đình nạn nhân.
Theo đó, kết quả kiểm tra nồng độ cồn của người bị hại là 0,79 mg trên 100 ml máu.
Kết quả này khiến người thân của nạn nhân vô cùng bức xúc.
Ông Hùng sau đó đã phản ánh với cơ quan truyền thông, bày tỏ bức xúc về việc thu thập mẫu máu của Hoàng Anh mà không có sự chứng kiến của gia đình và đại diện cơ quan chức năng khác.
Người nhà cho rằng kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Hồ Hoàng Anh là không chính xác nên đã khiếu nại với Ủy ban nhân dân tỉnh, yêu cầu cơ quan chức năng giám định lại và điều tra làm rõ nguyên nhân.
Cùng với đó, nếu có chuyện làm sai lệch hồ sơ vụ án thì truy cứu trách nhiệm hình sự của những người làm sai.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận sau đó đã thừa nhận kỹ thuật viên xét nghiệm làm không đúng, thiếu bước kiểm chuẩn nhưng đã ký kết quả trả.
Lãnh đạo bệnh viện cũng đã xin lỗi gia đình nạn nhân. Hội đồng kỷ luật của bệnh viện đã kỷ luật 5 cá nhân liên quan đến sai sót trên.
Cụ thể, ngày 9 tháng 8 năm 2022, Ban giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận đã họp hội đồng kỷ luật của đơn vị và thống nhất hình thức kỷ luật.
Đối với những cá nhân liên quan đến sai sót trong xét nghiệm nồng độ cồn của bệnh nhân Hồ Hoàng Anh, học sinh lớp 12, trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn.
Thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận. Đây là nạn nhân bị ô tô tông tử vong.
Theo đó, Hội đồng kỷ luật đã xem xét và chia thành hai nhóm bao gồm: nhóm gián tiếp, nhóm hành chính không liên quan trực tiếp đến kết quả xét nghiệm, áp dụng theo quy chế thi đua khen thưởng của bệnh viện.
Và nhóm trực tiếp làm xét nghiệm, trả kết quả xét nghiệm vào khâu quản lý bao gồm 5 người.
Có 3 người bị cảnh cáo là trưởng khoa hóa sinh vi sinh, kỹ thuật viên trưởng khoa và kỹ thuật viên trực tiếp thực hiện xét nghiệm.
Hai người bị khiển trách áp dụng theo Nghị định 112 về xử lý kỷ luật nhân viên sai phạm.
Đơn vị cũng kỷ luật, khiển trách đối với người trực tiếp ký kết quả trả do vi phạm khi xem xét duyệt kết quả theo quy trình của bệnh viện đã ban hành.
Nhân viên nhập kết quả đã thiếu kiểm soát, không phát hiện ra nồng độ cồn bất thường.
Hội đồng kỷ luật không xem xét hình thức kỷ luật đối với lãnh đạo bệnh viện vì cho rằng vụ việc xảy ra là do sai sót của cá nhân, không thực hiện theo quy trình đã ban hành.
Trước đó, ông Thái Phương Phiên, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận công khai xin lỗi gia đình nạn nhân vì kết quả sai sót đã làm ảnh hưởng đến uy tín, danh dự của gia đình, gây bức xúc trong dư luận. Hội đồng xét xử sơ thẩm đã tuyên phạt cựu quân nhân Hoàng Văn Minh 14 tháng tù, đồng thời bồi thường cho gia đình bị hại 254 triệu đồng theo quy định của Bộ luật dân sự. Không đồng tình với bản án.

Trọng đi bộ vào nhà bạn ở gần đó ăn cơm và uống rượu. Rửa xe xong, nhân viên gara để xe ở dưới lòng đường tại khu đô thị ở gần đó.
Bị lực lượng bảo vệ khu vực này khóa bánh vì cho rằng taxi đỗ không đúng nơi quy định.
Khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, Trọng lấy xe ra về, thấy bánh xe bị khóa xịt lốp.
Lúc này, nhóm nhân viên bảo vệ trong đó có anh Vũ Trung Dũng 26 tuổi đến yêu cầu tài xế về văn phòng để làm việc.
Trọng từ chối cho rằng không có lỗi mà nhân viên gara mới là người đỗ xe.
Trọng định lấy dụng cụ ra thầy lớp nhưng bảo vệ ngăn cản.
Đôi bên xảy ra cãi cọ, Trọng lái taxi đi tìm nơi để thay lốp.
Trong lúc này, nhóm bảo vệ đi xe máy theo phía sau.
Khi anh Dũng vượt lên, Trọng tăng tốc đâm trúng xe khiến cho nạn nhân tử vong.
Thời điểm bị bắt, Trọng có nồng độ cồn ở mức 0,454 mg trên lít khí thở.

Nghe xong cáo trạng, Trọng thừa nhận tình tiết là đúng nhưng quá nặng.
Khai về ngày xảy ra vụ án, Trọng nói hôm đó xác định chiều sẽ không chở khách nữa nên đã uống rượu.
Sau khi ra gara rửa xe, Trọng lái xe vào nhà bạn gửi nhờ và bắt xe về.
Lời khen này ngay lập tức bị chủ tòa chấn chỉnh lại.
Đi một đoạn cũng là đi, đã uống rượu bia không lái xe, bị cáo hành nghề chở khách, có bằng lái năm 2015, thừa nắm luật.
Theo Trọng, lỗi đậu xe tại khu đô thị thuộc về nhân viên gara chứ không phải của mình.
Bị cáo đã bảo nhân viên tới nói rõ điều này nhưng bảo vệ khu đô thị không chấp nhận.
Bị cáo khi đó muốn tự thay lốp nhưng cũng không được tổ bảo vệ đồng ý nên phải lấy xe ra ngoài khu đô thị.
Trước lời khai này, luật sư của nạn nhân Dũng nói, chỉ đưa xe đi sửa mà phải chạy nhanh, đánh võng lạng lách như vậy.
Theo hồ sơ công an, khi tăng tốc bỏ chạy và tông tử vong nạn nhân, Trọng chạy xe với vận tốc 70 km trên giờ trong khu dân cư.
Trọng đáp thấy họ đuổi theo, sợ đứng lại sẽ bị đánh nên tiếp tục chạy xe theo.
Bị cáo cho rằng việc tông vào bảo vệ Dũng chỉ là sự vô ý, sự việc này xảy ra quá nhanh nên không biết va chạm đâm nhau như thế nào.
Hôm đó uống bao nhiêu rượu, có say không mà bị cáo không nhớ, viện kiểm soát truy vấn.
Trọng đáp không nhớ uống bao nhiêu nhưng khẳng định uống nhiều nhưng không say, vẫn nhận thức được bảo vệ Dũng có đội mũ bảo hiểm khi đuổi theo.
Viện kiểm sát nhắc nhở Trọng thành cần, nếu tỉnh táo mà vẫn hành động như vậy thì tội càng nặng.
Bị cáo cúi đầu nói, bị cáo đã biết sai, lúc đó uống nhiều rượu bia nhưng không nghĩ mọi chuyện sẽ xảy ra như vậy.
Tại tòa, người bị hại cho hay nạn nhân 26 tuổi là lao động chính trong gia đình, có vợ và hai con nhỏ.
Họ yêu cầu phía bị cáo bồi thường tổng hơn 1,4 tỷ đồng, gồm tiền mai táng, bồi thường tổn thất tinh thần và tiền nuôi dạy con.
Hiện gia đình bị hại chưa được bồi thường khoản nào.
Người nhà bị cáo Trọng trình bày gia cảnh khó khăn chỉ có hơn 15 triệu đồng, song phía người bị hại không chấp nhận với lý do 15 triệu đồng chưa đủ để xây mộ.
Phía đại diện công ty cổ phần Vinhome với tư cách bên có quyền và nghĩa vụ liên quan được triệu tập, song vắng mặt không có lý do.
Có yêu cầu bị cáo bồi thường 3 triệu đồng với chiếc xe máy bị hư hỏng trong vụ tai nạn.
Trong phần luận tội, Viện kiểm sát đề nghị tòa án chấp nhận yêu cầu từ phía gia đình bị hại, yêu cầu bị cáo trả các khoản bồi thường tổn thất tinh thần.
Mai táng và phí nuôi hai con nhỏ người bị hại, 3 tháng tuổi và 27 tháng tuổi, thời điểm xảy ra vụ án, đến khi hai cháu đủ.
Theo viện kiểm soát, bị cáo chở khách năm 2015 am hiểu luật giao thông đường bộ nhưng vẫn lạng lách, phóng nhanh khi xe bị xịt lốp là nguồn gây nguy hiểm cao độ.
Trọng biết hành vi của mình có thể gây nguy hiểm đến tính mạng người khác thì trước hậu quả chết người có thể xảy ra nhưng vẫn cố ý thực hiện.